Mà tôi nghĩ rằng là trong năm 2017 sẽ có nhiều cái thách thức về mặt đối ngoại. Công tác cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài thì chúng ta cũng tiếp tục là triển khai là vận động thực hiện cái nghị quyết 36 của Bộ Chính trị về việc vận động cộng đồng người Việt Nam nước ngoài tôn trọng cuộc sống luật pháp nước sở tại, hòa nhập vào cuộc sống nước sở tại, nhưng đồng thời là hướng về xây dựng quê hương đất nước. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sự kiện Chính trị tuần. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.